Bắt đầu giảm sau vài tháng. Tiến sĩ Ostrowski dự đoán nhiễm Omicron không đảm bảo khả năng chống lại các biến thể trong tương lai.
Vaccine cung cấp sự bảo vệ hiệu quả và lâu dài hơn.
Mặc dù nhẹ hơn nhưng Omicron vẫn gây ra những ca nhập viện và tử vong.
Tiến sĩ Feldman nhận định, nếu đại dịch ở Vương quốc Anh theo xu hướng tương tự như Nam Phi.
Chỉ những người dễ bị tổn thương mới cần tiêm tăng cường liều thứ tư.
Vị chuyên gia này nói thêm, sẽ có những biến thể khác.
Nhưng Omicron có khả năng là biến thể gây lo ngại cuối cùng.
Covid-19 đã trở thành bệnh đặc hữu gần giống như bệnh cúm.
Hiện có nhiều bằng chứng cho thấy vaccine không phải 100% hiệu quả trong việc ngăn chặn.
Một người đã tiêm chủng đầy đủ nhiễm bệnh hoặc lây lan virus cho người khác.
Điều này được chứng minh bằng sự kiện siêu lây nhiễm diễn ra ở quần đảo tự trị Faroe của Đan Mạch.
Nơi này có 21 trên 33 nhân viên chăm sóc sức khỏe đã tiêm 3 liều vaccine COVID-19.
Nhưng vẫn nhiễm Omicron, thậm chí trước khi tham gia sự kiện 36 giờ.
Tất cả đều đã xét nghiệm.
PCR hoặc xét nghiệm nhanh.
Một số người, đặc biệt là đối tượng bài vaccine sẽ coi đây là bằng chứng cho thấy vaccine không hiệu quả.
Tuy nhiên, điều này không nằm ngoài dự đoán của giới khoa học.
Ngay cả với những biến chủng cũ chẳng hạn như Delta, giới khoa học đã khẳng định vaccine không cung cấp.
Khả năng tránh nhiễm virus, tức là hoàn toàn ngăn ngừa mắc bệnh.
Không ai tuyên bố vaccine COVID-19 cung cấp khả năng tuyệt đối đó.
Và đây có thể là một mục tiêu không bao giờ đạt được.
Vaccine chỉ có thể bảo vệ ở một mức độ nào đó.
Lớp bảo vệ mỏng manh này vẫn giúp làm chậm quá trình lây lan.
Ở chiều ngược lại, vaccine cung cấp khả năng bảo vệ tuyệt đối ở khía cạnh khác.
Đó là ngăn ngừa người bệnh xuất hiện triệu chứng nặng.
Sự bảo vệ này quan trọng không kém, thậm chí là đặc biệt quan trọng bởi nó giữ cho phần lớn người mắc.
Không phải nhập viện và tử vong.
Đối với biến chủng Delta, khả năng bảo vệ của vaccine chống lại bệnh nặng và tử vong là hơn 90.
Rồi giảm dần nhưng không đáng kể.
Việc này xảy ra ít nhất 5 tháng sau khi tiêm liều thứ hai.
Khi Omicron lần đầu tiên xuất hiện, số lượng đột biến trên gai protein của biến chủng này.
Khiến cho giới nghiên cứu lo lắng về tác dụng của vaccine.
Dữ liệu cho thấy hai liều vaccine Pfizer, BioNTech hoặc AstraZeneca cung cấp khả năng bảo vệ hạn chế.
Chống lại Omicron, tuy nhiên khả năng này sẽ được tăng cường nếu tiêm thêm một liều.
Với đối tượng dễ bị tổn thương, việc tiêm thêm một liều là điều cấp thiết.
Người trên 80 tuổi có nguy cơ xuất hiện triệu chứng nặng gấp 300 lần so với người dưới 40 tuổi.
Cần lưu ý dù Omicron.
Có thể ít nghiêm trọng hơn so với người đã tiêm chủng đầy đủ.
Đây vẫn là căn bệnh nguy hiểm với nhóm không chủng ngừa.
Phạm Văn Dương, Hà Nội vừa hoàn thành mũi thứ ba vaccine COVID-19 vào hôm 8 tháng 1.
Anh cứ ngỡ lần tiêm này cũng như hai lần trước, không bị làm sao.
Ngày thứ nhất anh hoàn toàn bình thường, chỉ hơi mệt nhẹ.
Tuy nhiên đến ngày thứ hai, anh mới thấy người vô cùng mệt mỏi, đau nhức khắp người không thể ngồi dậy.
Ở một mình anh phải nhờ bạn qua trông hộ nếu lỡ có phải đi viện.
Hai lần trước tôi.
Tiêm vaccine AstraZeneca, lần này tôi tiêm mũi 3 là Pfizer.
Chủ quan vì hai lần trước tôi rất khỏe, chỉ bị đau bắp tay nên không chuẩn bị thuốc hay đồ uống giúp tăng cường sức khỏe.
Ngày đầu tiên tiêm về thì hoàn toàn bình thường.
Nhưng sáng ngày hôm sau thức dậy, cảm giác có vật gì đó đè nặng lên người.
Nhấc ngón tay lên thôi cũng thấy đau, sờ lên trán thấy nóng rang.
Biết là phản ứng của tiêm vaccine nên tôi đã phải nhờ bạn sang mua đồ ăn và thuốc.
Cũng như là hoa quả để bổ sung sức đề kháng, vì tôi không thể ngồi dậy được.
Anh Dương chia sẻ.
Có rất nhiều người sau khi tiêm vaccine mũi 3 đều có tình trạng bị phản ứng nặng hơn hai mũi trước.
Nhiều người đã phải lên mạng xã hội xin ý kiến tư vấn của bác sĩ online vì không biết phải xử trí như thế nào.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết, mũi 3 vaccine COVID-19 giúp người được tiêm.
Có được đáp ứng miễn dịch mạnh mẽ hơn hàng chục lần so với đáp ứng của mũi tiêm thứ hai.
Do vậy nó cũng huy động nhiều hơn năng lượng của cơ thể.
Cũng như gây cảm giác mệt mỏi và có thể sốt nhiều hơn.
Tuy nhiên, những triệu chứng này cũng sẽ nhanh chóng kết thúc.
Và người tiêm vaccine sẽ có được miễn dịch tốt hơn nhiều so với sau khi hoàn thành mũi tiêm cơ bản.
Tiến sĩ Thái phân tích.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái cho biết, các phản ứng tiêm vaccine mũi 3 COVID-19 cũng tương tự như các mũi trước.
Đều là những phản ứng phổ biến như đau tại chỗ tiêm, đau đầu, buồn nôn, mệt mỏi, ớn lạnh, sốt.
Và có thể có các phản ứng hiếm gặp khác như là phản ứng phản vệ, dị ứng.
Cần tiêm theo dõi ít nhất 30 phút tại điểm tiêm nếu cảm thấy cơ thể xuất hiện triệu chứng bất thường.
Cần phải báo ngay cho cán bộ y tế dấu hiệu khó chịu, buồn nôn, phát ban, sưng tại chỗ tiêm.
Về nhà mọi người cần theo dõi nhiệt độ, sử dụng thuốc hạ sốt, liều lượng nếu sốt cao trên 39 độ.
Khó hạ nhiệt độ hoặc sốt kéo dài hơn 24 giờ, co giật, phát ban, tinh thần khó chịu, kích thích vật vã, lừ đừ.
Khó thở hoặc khi có biểu hiện bất thường khác về sức khỏe, cần đến ngay cơ sở y tế.
Tăng cường bổ sung vitamin bằng các loại trái cây để tăng sức đề kháng, tránh vận động mạnh.
Và ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng, tiến sĩ Thái khuyến cáo.
Thưa quý vị, mũi 3 vaccine COVID-19 là mũi tiêm cơ bản giúp đáp ứng miễn dịch mạnh mẽ.
Gấp hàng chục lần so với các mũi tiêm trước, nên việc mệt mỏi là không thể tránh khỏi.
Quý vị nên theo dõi các phản ứng sau tiêm theo hướng dẫn tại cơ sở tiêm chủng.
Nếu có dấu hiệu gì bất thường, cần liên hệ ngay với nhân viên y tế và đến cơ sở y tế gần nhất.
Trong bối cảnh nhiều khó khăn thử thách khi vừa phải phòng chống dịch vừa lo phục hồi phát triển kinh tế.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh 10 điểm sáng của năm 2022.
Trong đó, trước hết ông nhắc đến việc dịch bệnh cơ bản được kiểm soát, đẩy nhanh ngoại giao.
Và tiến trình tiêm vaccine, điều chỉnh được chiến lược phòng chống dịch.
Ban hành các gói hỗ trợ tạo điều kiện khôi phục kinh tế xã hội.
Thủ tướng chia sẻ và nói thêm.
Các biện pháp phòng chống dịch liên tục được điều chỉnh cho phù hợp với thực tiễn.
Dịch Covid-19 với biến chủng Delta lây lan nhanh và nguy hiểm xâm nhập sâu vào nước ta.
Những thời điểm quan trọng, chúng ta buộc phải quyết đoán đưa ra những quyết định hết sức khó khăn.
Báo cáo cấp có thẩm quyền để triển khai.
Về phương hướng, nhiệm vụ năm 2022, Thủ tướng cho rằng phải xác định khó khăn thách thức nhiều hơn.
Thuận lợi, cơ hội để có mục tiêu, giải pháp phù hợp, xử lý hiệu quả các vấn đề phát sinh.
Tiếp tục quán triệt đẩy mạnh phân cấp phân quyền gắn với tăng cường kiểm tra giám sát, kiểm soát quyền lực.
Cá thể hóa trách nhiệm, không hy sinh tiến bộ, công bằng, an sinh xã hội, môi trường để chạy theo tăng trưởng kinh tế đơn thuần.
Đề cao nhiệm vụ phòng chống dịch, Thủ tướng cho rằng phòng chống phải an toàn, linh hoạt.
Hiệu quả thì mới có thể khôi phục và phát triển kinh tế xã hội, trong đó vaccine là hết sức quan trọng.
Thủ tướng nêu quan điểm, muốn mở cửa khôi phục các hoạt động bình thường thì không còn cách nào khác.
Là phải thần tốc thực hiện tiến trình vaccine. Khi đã bao phủ được vaccine, có các loại thuốc điều trị được cấp phép.
Cộng với ý thức người dân, chúng ta sẽ yên tâm mở cửa.
Vậy để mở cửa hoạt động bình thường, chúng ta cần phải nhấn mạnh cần thần tốc tiêm vaccine.
Chuẩn bị sớm thuốc chữa bệnh, không để xảy ra tình trạng đầu cơ.
Cùng với đó, Thủ tướng đồng thời yêu cầu không tổ chức các hoạt động tập trung đông người.
Nhất là vào Tết Nguyên Đán.
Quản lý tốt các lễ hội và chỉ đạo xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Theo Bí thư Hà Nội, dịp Tết Dương lịch vừa qua, các cấp các ngành và người dân thủ đô đã thực hiện tốt yêu cầu.
Phòng chống dịch Covid-19, vừa bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, vừa không để xảy ra tụ tập đông người.
Bên cạnh đó, các địa phương đã thực hiện tốt công tác quản lý và hỗ trợ F điều trị tại nhà.
Các lực lượng tuyến đầu như công an, quân đội, y tế, các tổ chức COVID-19 cộng đồng hỗ trợ quản lý F tại nhà tiếp tục.
Đóng góp quan trọng giúp thành phố kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Người đứng đầu Đảng bộ thành phố Hà Nội cũng biểu dương ngành y tế đã ban hành quy trình, tập huấn.
Tổ chức tiêm vaccine tại nhà cho người dân khó khăn trong việc đi đến điểm tiêm phòng.
Góp phần làm giảm số lượng người nguy cơ cao chưa tiêm vaccine từ 23.000 xuống chỉ còn 15.000 người.
Hoan nghênh các doanh nghiệp hỗ trợ và thành đoàn.
Hà Nội có sáng kiến lập trạm ATM oxy miễn phí.
Tuy nhiên, Bí thư Thành ủy Hà Nội lưu ý, tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với số ca F phát sinh hàng ngày tăng cao, số ca ngoài cộng đồng chiếm tỷ lệ lớn.
Vì vậy phải xác định công tác phòng chống dịch là nhiệm vụ chính trị ưu tiên hàng đầu trong những ngày tới.
Để vào cuộc đồng bộ, quyết liệt, trước hết là chuẩn bị theo phương châm bốn tại chỗ, sẵn sàng ứng phó ở mức cao hơn.
Bí thư Đinh Tiến Dũng yêu cầu các sở ngành chức năng và các địa phương phối hợp rà soát vật tư y tế tiêu hao.
Để tiến hành mua sắm vật tư tiêu hao, vật tư xét nghiệm, tạo điều kiện cho y tế cơ sở chỉ tập trung thực hiện các nhiệm vụ chuyên môn.
Ông Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh, việc mua sắm vật tư y tế là cần thiết, cấp bách vì liên quan đến sức khỏe tính mạng của người dân.
Nhưng phải thực hiện đúng quy định pháp luật, đảm bảo công khai minh bạch.
Thành phố nghiêm cấm mọi hành vi tư lợi, nếu phát hiện sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Như vậy, cần các cơ quan chức năng và các địa phương phối hợp kiểm tra, đảm bảo chất lượng vật tư y tế để tránh tình trạng không đảm bảo ảnh hưởng đến người dân.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức vừa ký quyết định về việc tổ chức lại bệnh viện dã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 14.
Thành bệnh viện giả chiến 3 tầng số 14 trực thuộc Sở Y tế.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định tổ chức lại bệnh viện dã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 14.
Thành Bệnh viện Dã chiến 3 tầng số 14 trực thuộc Sở Y tế từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 với tên gọi Bệnh viện Dã chiến 3 tầng số 14.
Bệnh viện dã chiến 3 tầng số 14 có quy mô 1.600 giường bệnh, trong đó 600 giường hồi sức tích cực.
Giường thu dung điều trị người bệnh không có triệu chứng và mức độ nhẹ, vừa, nặng.
Với 1.350 nhân viên y tế và các nhân viên hỗ trợ làm công tác hậu cần, hành chính khác.
Bệnh viện dã chiến 3 tầng số 14 có chức năng tổ chức thu dung, cách ly, theo dõi, điều trị người bệnh COVID-19 không có triệu chứng.
Và người bệnh mức độ nhẹ, vừa, nặng, nguy kịch theo các hướng dẫn chuyên môn của Bộ Y tế.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế tp hcm và Sở Y tế tp hcm.
Bên cạnh việc khám chữa bệnh cho người bệnh, bệnh viện đảm bảo các cơ sở vật chất, trang thiết bị, vật tư.
Hóa chất và đồ ăn thiết yếu cho người bệnh và các nhân viên.
bệnh viện y tế liên quan